Trên khu vực Vịnh Bắc Bộ, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tổ chức thành công đợt huấn luyện chiến thuật vòng tổng hợp và bắn súng pháo trên biển năm 2000.
Tại khu vực huấn luyện chiến thuật vòng tổng hợp, cán bộ chiến sĩ tập trung cao độ theo hiệu lệnh của người chỉ huy.
Thành thục thao tác các bảng bố trí chiến đấu, tiến hành huấn luyện và kiểm tra bơi, kiểm tra thực hành bắn súng tiểu liên AK bài 3 ứng dụng.
Kiểm tra chiến thuật đơn tàu, luyện tập bắn súng pháo bài 4A, 4C và 5A.
Kết thúc từng vấn đề huấn luyện, các hải đội tàu đã kịp thời tổ chức rút kinh nghiệm, đánh giá kết quả.
Tìm ra nguyên nhân mạnh yếu, coi trọng các nội dung luyện về chuyên ngành cảnh sát biển như kiểm tra kiểm soát.
Thực thi pháp luật trên biển, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, chống cướp biển và cướp có vũ trang.
Kết quả của đợt huấn luyện vòng tổng hợp và bắn súng pháo trên biển năm nay đã có rất nhiều tiến bộ hơn so với các năm trước.
Đây là cơ sở để Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tiếp tục nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Trình độ tổ chức chỉ huy ở các cấp, bản lĩnh trong thao tác, sử dụng vũ khí.
Trang bị kỹ thuật và xử lý các tình huống trong huấn luyện của cán bộ chiến sĩ toàn đơn vị.